Phái đoàn thường trực Việt Nam tại Liên Hợp Quốc đã tổ chức trọng thể lễ viếng và mở sổ tang cố Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Để các cá nhân, tổ chức, cộng đồng người Việt, đại diện các phái đoàn ngoại giao và chính quyền sở tại có thể tới viếng và ghi sổ tang.
Đúng 10 giờ sáng ngày 4 tháng 10, tại trụ sở của phái đoàn, toàn thể cán bộ nhân viên các cơ quan đại diện Việt Nam tại New York.
Do đại sứ Đặng Đình Quý dẫn đầu đã dành một phút mặc niệm, thắp hương tưởng nhớ cố Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Trong bầu không khí trang nghiêm xúc động, Đại sứ Đặng Đình Quý đã nhắc lại những cống hiến to lớn của cố Tổng Bí thư.
Đối với Đảng và đất nước trong thời gian ông làm việc.
Ngay trong ngày đầu tiên, đông đảo kiều bào, sinh viên, đại sứ, đại diện các phái đoàn tại Liên Hợp Quốc.
Các tổ chức đa phương tại New York và các quan chức địa phương.
Đã đến chia.

Lễ viếng và mở sổ tang cố Tổng Bí thư Đỗ Mười tại Liên Hợp Quốc được kéo dài cho đến hết ngày 5 tháng 10.